Thưa quý vị, trong tuần qua, hàng ngàn bà con các tỉnh miền Trung, miền Tây Nam Bộ.
Đã được các cơ quan chức năng, tổ chức và doanh nghiệp vận tải hành khách hỗ trợ trở về quê.
Từ nơi đi và nơi đến đều tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch.
Phú Yên là tỉnh miền Trung đang dẫn đầu trong việc đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về quê tránh dịch Covid-19 với hơn 2.500 người trong tổng số hơn 10.000 người theo kế hoạch.
Tiếp đến là Khánh Hòa 500 người, Bình Thuận hơn 300 người.
Các tỉnh miền Tây như Bến Tre là 500 người, Hậu Giang gần 100 người.
Để đảm bảo an toàn về phòng chống dịch, các địa phương khi tiếp nhận người dân tỉnh mình.
Tại tp hcm đều bắt buộc phải tuân thủ các quy định như giấy xét nghiệm âm tính.
Với Covid 19 còn thời hạn, khai báo y tế, tẩy trùng sát khuẩn trước khi lên xe.
Sau đó được xe cảnh sát giao thông dẫn đường, xe y tế tháp tùng về đến tận địa phương.
Theo thông tin từ các tỉnh thành, sau khi người dân về đến nơi đều được bố trí khu cách ly theo đúng quy định.
Việc tổ chức này thì nó sẽ đảm bảo cái phòng chống dịch hơn.
Tại vì nếu mà bà con đi xe máy về, bà con sẽ về hẳn gia đình mà sẽ không có gom lại khu tập trung được.
Nên cái biện pháp và phòng chống dịch nó không được an toàn.
Đi cái phương tiện này thì đảm bảo tất cả bà con đều phải mặc áo đồ bảo hộ lên xe cũng như là được sát khuẩn.
Về tới khu cách ly thì được tập trung tại đó cách ly, theo dõi y tế và test.

Mà đặc biệt đối với Hậu Giang là đăng ký tại Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Để mà các cơ quan chức năng khi có danh sách bà con đăng ký thì sẽ tổ chức cái xe cộ mà để lên đón bà con về.
Để tránh trường hợp mà bà con đi xe cá nhân khi về quê thì sẽ làm lây lan cái dịch bệnh cho địa phương.
Về phương tiện đưa đón người dân.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tạo mọi điều kiện thuận lợi trong việc tiếp nhận người lao động, người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam trở về địa phương.
Công ty cổ phần xe khách Phương Trang đã lên ngay kế hoạch sẵn sàng điều động 5.000 chuyến xe miễn phí.
Để chở đồng bào các tỉnh miền Trung, miền Tây, Tây Nguyên đang kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Hàng ngàn tài xế của Phương Trang đã xung phong tình nguyện và sẵn sàng phục vụ cho hoạt động đầy nhân văn và ý nghĩa này.
Tất cả các chuyến xe của Phương Trang đều thực hiện đảm bảo quy định để tuân thủ phòng chống dịch bệnh.
Có hơn 1.000 tài xế để sẵn sàng tham gia chương trình để phục vụ 5.000 chuyến xe miễn phí.
Để phục vụ cho đồng bào về quê khắp các tỉnh thành.
Dự kiến trong tuần tới, các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và miền Tây sẽ tiếp tục tổ chức đưa đón người dân tỉnh mình trở về.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đề nghị các tỉnh thành gửi kế hoạch tổ chức đưa người dân.
Về địa phương nhằm tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân, không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành cần cử các cơ quan tổ chức trực thuộc hoặc hội đồng hương.
Tại tp hcm là đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu, đối tượng phù hợp với kế hoạch của từng tỉnh thành.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ, không để các đối tượng không được phép lưu thông qua các chốt giáp ranh với các tỉnh.